Nghèo đa chiều trong quá trình thực hiện SDG 1. Ngày 24 tháng 6 năm 2014, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 13 đã thông qua nghị quyết số 76 về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm 2020.
Theo báo cáo của chính phủ, kết quả giảm nghèo giai đoạn 2011-2015 cho thấy tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh ở các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhưng nhiều nơi tỷ lệ nghèo còn trên 50%, cá biệt có nơi lên đến 70%.
Số hộ nghèo là đồng bào dân tộc thiểu số chiếm gần 50% tổng số hộ nghèo cả nước.
Giai đoạn 2016-2020, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 9,38% xuống còn dưới 3.
Cụ thể, đến cuối năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo cả nước còn 3,7.
Ước tính đến cuối năm 2020, tỷ lệ còn khoảng 2,75%. Tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân đã giảm 1,53% một năm. Tuy nhiên, nhiều nơi tỷ lệ nghèo vẫn còn cao trên 20%. Tỷ trọng hộ nghèo đồng bào dân.
tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân đã giảm một năm mươi ba một năm

tuy nhiên nhiều nơi tỷ lệ nghèo vẫn còn cao trên hai mươi

kết quả giảm nghèo chưa bền vững trinh lệch dầu nghèo giữa các vùng còn chưa được thu hẹp nhiều
Cái khả năng để Việt Nam cũng là trở thành một trong những nước đi đầu trong cái công chuyện là xóa đói giảm nghèo, đạt được cái mục tiêu phát triển bền vững số 1 là rất là cao. Cái kết quả rất là tích cực đúng không ạ?
Vậy còn ý kiến của bà Phạm Minh Thu ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là một trong những yếu tố quyết định để mang lại những cái kết quả thành công như vậy.
Đấy chính là đất nước chúng ta đã huy động được mọi thành phần, cả một hệ thống chính trị cùng tham gia vào cái công tác giảm nghèo.
Không coi đấy là một trong những cái lĩnh vực thuộc riêng của một ngành nào đấy.
Mà là thành tích chung của cả một hệ thống chính trị.
Cho đến người dân cũng như là các cái cơ quan giám sát.
Dạ vâng, nhưng mà thưa hai vị khách mời thì dường như cái điểm chung của cả hai giai đoạn này là số hộ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì vẫn không giảm nhiều.
Vậy thì theo hai vị khách mời thì đâu là nguyên nhân?
Chị đã nhận xét rất là chính xác.
Tức là cái tốc độ giảm nghèo chung của cả nước thì rất là tốt.
Thế nhưng mà giảm nghèo ở trong các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Hoặc là các cái vùng miền núi, vùng xa xôi.
Thì nó chậm hơn.
Khoảng cách nó có vẻ như là chưa được thu hẹp.
Vậy thì cái lý do tại sao?
Thì thứ nhất ấy, thì chúng tôi trong những nhiều nghiên cứu cũng đã chỉ ra rằng là.
Cái nghèo đói ở trong đồng bào dân tộc thiểu số thì nó bị bốn cái rào cản.
Thứ nhất là rào cản về mặt địa lý.
Thứ hai là rào cản về mặt kinh tế.
Thứ ba, rào cản về mặt văn hóa và.
Và thứ tư là về mặt ngôn ngữ.
Rào cản về mặt kinh tế.
Thì cái nền kinh tế của mình có thể phát triển rất mạnh.
Chung trong cả nước, đặc biệt trong các vùng động lực kinh tế.
Cái phát triển kinh tế ở các cái vùng xa xôi hẻo lánh này là chưa mạnh.
Cho nên rằng là cái tốc độ giảm nghèo ở đó.
Cái việc mà tạo ra công ăn việc làm cho người dân tộc thiểu số.
Để mà có mức thu nhập cao hơn là vẫn còn hạn chế.
Đây chính là những cái rào cản theo chúng tôi.
Để nó giải thích cái câu chuyện là tại sao.
Phát triển kinh tế ở những vùng đó.
Phát triển kinh tế xã hội ở những vùng đó nó chưa.
Chưa đạt được cái tốc độ.
Như chung trong cả nước.
Vì vậy cho nên là cái tốc độ giảm nghèo ở đó có thể chậm hơn.
Xin mời ý kiến của bà Phạm Minh Thu ạ.
Tôi thì tôi nghĩ thế này, tỷ lệ cũng có thể chưa phản hết vấn đề.
Nhưng mà chúng ta nhìn vào cái số lượng hộ nghèo.
Đã được giảm trong cái giai đoạn 2016-2020 vừa qua.
Thì không phải là không giảm theo số liệu của Bộ Lao động.
Thì là nếu như số hộ nghèo trên cả nước giảm một nửa.
Thì đối với các hộ nghèo là người dân tộc thiểu số giảm 40% anh Phong ạ.
Thế thì cho thấy rằng là cái giảm nghèo ở vùng đối với người dân tộc thiểu số.
Cũng là giảm nhanh.
Chỉ có điều là nó không bằng nếu mà so sánh với cả những hộ nghèo là người Kinh.
Thế thì cái câu chuyện ở đây thì tôi muốn đề cập đến một khía cạnh khác nữa.
Bên cạnh các yếu tố mà ông Phong đã nói.
Thì tôi nghĩ là về mặt chính sách.
Thì rõ ràng là hiện nay chúng ta có những cái chính sách cho các cái hộ gia đình nghèo.
Nhưng mà nó là những chính sách chung.
Nó chưa quá nhấn mạnh đến các cái yếu tố.
Như ông Phong đã nói về các cái rào cản.
Và chúng ta biết rằng là khi mà quan sát nghèo đói.
Thì ngoài cái chúng ta quan sát cái số lượng hộ nghèo.
Thì cái mức độ trầm trọng của nghèo đói.
Cũng là một cái yếu tố mà chúng ta cũng cần phải quan tâm.
Tức là rõ ràng cùng là hộ nghèo dưới một cái chuẩn nghèo.
Nhưng có những cái hộ thì sẽ phải rất khó để có thể thoát nghèo.
Nhưng có những hộ thì cái mức độ trầm trọng nó không như những cái hộ kia.
Thì đặc biệt là ở những cái vùng mà các cái rào cản nó lớn như vậy.
Thì cái mức độ trầm trọng của nghèo đói nó sâu hơn rất nhiều.
Vì vậy đòi hỏi cái chính sách giảm nghèo.
Nó phải có những cái điểm nhấn đặc biệt.
Hơn đối với những cái vùng đặc biệt khó khăn như vậy.
Thưa hai vị khách mời, thưa quý vị và các bạn.
Một vấn đề đang đặt ra trong giai đoạn mới.
Đó là làm thế nào để giúp người nghèo thực chất thoát nghèo.
Làm thế nào để những hộ thực sự nghèo được hỗ trợ và giúp sức?
Điều chúng tôi đang muốn nói đến chính là tiêu chí về thu nhập khi xác định hộ nghèo.
Hiện nay tiêu chí về thu nhập được xác định dựa trên cơ sở chuẩn mức sống tối thiểu.
Giai đoạn trước, hộ nghèo cận nghèo tại nông thôn là người có thu nhập.
Từ 700.000 đến 900.000 đồng một người một tháng.
Mức thu nhập để xét tại thành thị là từ 900 đến 1.300.000 đồng một người một tháng.
hai yếu của trường nhà chúng ta đó là chúng ta duy trì mãi một trận trong cảm ký niệm kỳ

Tại sao chúng ta cứ nói mãi câu chuyện là chúng ta không giảm nghèo bền vững được? Kết quả của chúng ta như vậy, chúng ta giảm một cái người này tức là chúng ta chưa chữa khỏi bệnh, mãi chúng ta vẫn nói câu chuyện giảm nghèo chưa bền vững.
Số mà dưới mức chuẩn kia người ta bản thân người ta đã nghèo rồi.
Thế bây ra khỏi cái chuẩn nghèo chúng ta, thực ra người ta vẫn là người nghèo.
Thực ra là vẫn dưới chuẩn mức sống tối thiểu.
Cho nên là vì sao mà không bền vững, vì sao?
Chỉ cần là có cái dịch bệnh hay thiên tai lụt bão cái là lập tức người ta trở lại hộ nghèo ngay.
Bởi vì cái chuẩn người ta rất thấp.
Theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
chuẩn nghèo đa chiều quốc gia áp dụng cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bao gồm hai nhóm tiêu chí là tiêu chí về thu nhập.
Và nhóm tiêu chí về thiếu hụt các dịch vụ xã hội cơ bản.
Theo tính toán của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Dựa trên các thông số kỹ thuật.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất.
Chuẩn mức sống tối thiểu là 1.586.000 đồng một người một tháng.
Ở khu vực nông thôn.
Và 2.065.000 đồng một người một tháng.
Ở khu vực thành thị.
theo đó chuẩn hộ nghèo áp dụng cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Dự kiến ở khu vực nông thôn.
Là hộ gia đình có thu nhập bình quân đầu người một tháng.
Từ 1,5 triệu đồng trở xuống.
Và thiếu hụt từ ba chỉ số đo lường.
Mức độ thiếu hụt dịch vụ xã hội cơ bản trở lên.
Khu vực thành thị.
Là hộ gia đình có thu nhập bình quân đầu người tháng.
Từ 2 triệu đồng trở xuống.
Và thiếu hụt từ ba chỉ số đo lường.
Mức độ thiếu hụt dịch vụ xã hội cơ bản trở lên.
Dự kiến nếu tính theo chuẩn nghèo mới này.
Số hộ thuộc diện nghèo cả nước.
Sẽ tăng lên gần 2,5 lần hiện nay.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo chiếm 16% dân số.
Ước tính tỷ lệ hộ nghèo đa chiều khoảng 9,5.
Tương ứng với 2,5 triệu hộ.
10 triệu khẩu.
Tỷ lệ hộ cận nghèo khoảng 7.
Tương ứng với 1,89 triệu hộ, 7,61.

Với mục tiêu mỗi năm giảm 1,5% hộ nghèo, cận nghèo.
Thì đến năm 2025.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo sẽ giảm xuống dưới 10%.
Thưa bà Phạm Minh Thu.
Thì theo đề xuất mới.
Chuẩn nghèo đa chiều được nâng lên tương đương mức sống tối thiểu.
Cùng với ba tiêu chí dịch vụ xã hội cơ bản.
Vậy thì theo quan điểm của bà.
Thì chuẩn nghèo về thu nhập hiện nay đang có những ảnh hưởng như thế nào?
Đến công tác giảm nghèo ạ?
chuẩn nghèo trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Về cái tiêu chí thu nhập.
Thì được xác định bằng khoảng 70%.
Mức sống tối thiểu.
Tại thời điểm năm 2016.
Thì chúng ta cũng biết rằng là.
Mức sống tối thiểu là một cái mức mà để đảm bảo.
Đáp ứng những nhu cầu tối thiểu.
Và nó đã là tối thiểu rồi.
Thì nó không thể thấp hơn được cái mức đấy.
Thế thì bản thân.
Một cái chuẩn nghèo mà chỉ đáp ứng được 70.
Mức sống tối thiểu chúng tôi cho rằng là.
Một mức chuẩn nghèo thấp.
Bên cạnh đấy thì.
Trong cái quá trình mà tính mức sống tối thiểu.
Thì có hai cấu phần của.
Thứ nhất là cái cơ cấu chi tiêu.
Và thứ hai là cái giá cả.
thế thì trong cả cái giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai
Thì cái chuẩn nghèo này cũng không được.
Cập nhật các cái.
Biến động về giá cả.
Thì dẫn đến là sau một giai đoạn.
Thực hiện thì đến năm 2020 này.
Thì cái mức chuẩn nghèo chúng ta đang duy trì.
Thì chỉ còn bằng 45% mức sống tối thiểu thôi.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Cái mức mà đặt cái tiêu chí.
Thu nhập trong cái chuẩn nghèo.
Thì hiện nay là khá là lạc hậu.
Và nó không đáp ứng được cái.
Gọi là chúng ta hay thường gọi là.
Định nghĩa về nghèo đói.
Chúng tôi nghĩ rằng là điều quan trọng nhất để chúng ta giúp được.
Các cái hộ nghèo là chúng ta phải xác định được họ là ai.
Đầu tiên chúng ta phải xác định được họ là ai.
Việc mà đưa ra một cái chuẩn nghèo.
Đúng thì sẽ giúp chúng ta.
Xác định được đầy đủ.
Các cái hộ nghèo.
Và chúng tôi nghĩ rằng là qua đó.
Thì mới có thể thực hiện những cái chính sách giảm nghèo.
Mang tính chất bền vững được và thực chất.
Thực tế hiện nay thì một số tỉnh thành.
Cũng đã áp những cái chuẩn nghèo.
Cao hơn chuẩn chung của cả nước.
Hoặc là tự xây dựng một bộ tiêu chí riêng.
Ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh thì đã hộ chuẩn nghèo.
Theo thu nhập hiện nay là 28 triệu mỗi năm.
Và hộ cận nghèo là có mức thu nhập.
Là 38, 36 triệu đồng mỗi năm.
Vậy thì những cái con số đó.
Là gần gấp 3 lần so với chuẩn nghèo quốc gia.
Vậy thì thưa bà Minh Thu thì chúng ta có nên quy định.
Một chuẩn chung hay là chỉ quy định.
Một cái chuẩn sàn về tiêu chí thu nhập ạ.
Đối với một quốc gia.
Thì vẫn nên duy trì một mức chuẩn chung.
Là mức sàn.
Về mặt tiêu chí về thu nhập.
tuy nhiên chúng ta cũng có thể
Ở đây nó có cái câu chuyện rằng là.
Thứ nhất là về cái.
Chi phí sinh hoạt ở các cái địa phương.
Là khác nhau.
Thì dẫn đến có những nơi mà là những cái vùng.
Mà có cái mức chi phí sinh hoạt rất là cao.
Đặc biệt tại khu vực đô thị.
Thì với cái mức như vậy thì.
Nó chưa đảm bảo cái chi tiêu tối thiểu.
Vì vậy là.
Cần phải điều chỉnh ở những cái vùng như vậy.
Cái điểm thứ hai là tôi nghĩ rằng.
Có một cái quan trọng hơn.
Đấy là cái cách tiếp cận.
Ở trong cái việc mà xây dựng cái chuẩn nghèo.
Đấy là coi cái việc chúng ta thực hiện.
Chuẩn nghèo là một công cụ để về sau chúng ta sẽ.
Xác định đối tượng và thực hiện chính sách.
Thì chúng tôi coi việc thực hiện chính sách xã hội.
Như là một cái việc.
Là một khoản đầu tư và nó cân bằng với phát triển về kinh tế.
Thì như vậy tại những cái vùng.
Mà rất phát triển về kinh tế.
Thì cần phải có một cái chính sách.
Mang tính chất là tái phân bổ lại.
Những cái thành quả của kinh tế đấy.
Đối với cả đồng đều với người dân.
Đặc biệt là những người dân yếu thế.
Ở trong cái vùng đấy.
Và khi mà Thành phố Hồ Chí Minh đặt.
Một cái mức chuẩn cao như vậy chúng tôi.
Chúng tôi thấy rằng là đây là một cái.
Là một cái động lực để phát triển hài hòa.
Cả kinh tế và xã hội tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong quá khứ.
Đối với cái quyết định ban hành chuẩn nghèo đấy.
Thì bao giờ cũng có một cái.
Phương án mở ngỏ để cho các địa phương.
Có điều kiện thì có thể điều chỉnh chuẩn.
Nhưng mà phải cao hơn cái mức chuẩn sàn.
Chung của cả nước.
Thưa ông Nguyễn Tiên Phong, thì nếu mà chúng ta nâng chuẩn nghèo.
Lên mức sống tối thiểu thì sẽ giúp gì?
Cho công tác giảm nghèo của Việt Nam trong tình hình mới ạ?
Cái việc là cái nâng.
Cái chuẩn về thu nhập.
Lên mức sống tối thiểu.
Nó có một ý nghĩa.
Là làm cho cái chuẩn nghèo.
Đa chiều của Việt Nam gần hơn.
Với tiêu chuẩn quốc tế.
Khi mà nâng cái ngưỡng lên.
Cái mức sống tối thiểu ấy.
Chỉ là điều kiện cần nhưng không đủ.
Có nghĩa là người dân có cái thu nhập.
Dưới cái mức sống tối thiểu.
Nhưng chưa phải là hộ nghèo.
Phải thêm điều kiện nữa đó là.
Có phải có thiếu hụt từ 3 triệu.
Mới là hộ nghèo.
Thì cái việc này nó làm cho.
Cho cái trọng số.
Cái trọng số của các cái chiều.
Không phải là chiều thu nhập.
Nó tăng lên trong việc là.
Xác định cái hộ nghèo này.
Khái niệm nghèo đa chiều của Việt Nam.

2016 2020 thì cái khái niệm đó là.
Nghèo đa chiều quốc tế.
thế nhưng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Nếu được áp dụng.
Thì cái chuẩn nghèo đa chiều của Việt Nam.
Có thể nói là rất gần với lại chuẩn quốc tế rồi.
Thế tôi xin giải thích thêm một tí là.
Tại sao là cái nghèo đa chiều?
Đo bằng các cái chiều.
Không phải là chiều thu nhập nó lại quan trọng như vậy.
Thứ nhất ấy.
Thu nhập thì thực ra nó chỉ là.
Cái phương tiện để có được cuộc sống tốt hơn. Khi người ta.
Có cơm ăn áo mặc.
Con cái được học hành.
Có bệnh được chữa.
Được ở nhà có điều kiện vệ sinh tốt.
Và nhà cửa có điều kiện tốt.
Đấy chính là những điều kiện đảm bảo cho cuộc sống tốt.
Có tiền chưa chắc đã có được cái đó.
Vậy thì cái cuộc sống của người ta.
Không phải chỉ vì tiền.
Không phải chỉ do là tiền thì có được cái cuộc sống tốt.
Mà đòi hỏi những cái điều kiện khác nữa.
Vậy thì cái việc mà chuyển sang.
Đo và nghèo đa chiều.
Để nó theo phù hợp với cái chuẩn quốc tế.
Là điều vô cùng quan trọng.
Vâng, thưa các vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những điểm còn hạn chế trong giảm nghèo giai đoạn trước.
Chính là các chỉ tiêu rà soát nghèo đa chiều.
Còn khó định lượng, chưa phù hợp với thực tế.
Hoàn thiện các tiêu chí giảm nghèo đa chiều.
Chính là phải thực tế và cụ thể hóa.
Các chỉ tiêu đo lường.
Nếu các chỉ tiêu đo lường hợp lý.
Sự hỗ trợ thiếu hụt các dịch vụ xã hội cơ bản.
Được thực hiện đúng người, đúng hoàn cảnh.
Thì mục tiêu giảm nghèo đa chiều mới có thể hoàn tất.
Chúng ta đặt ra cái tiêu chí.
Để phân loại giữa địa phương rất có vấn đề.
Anh có một con bò cũng như là một đàn bò trong rừng.
Người có sổ tiết kiệm trăm triệu cũng không ai khai.
Không ai biết.
Tiêu chí của chúng ta rất là nguy hiểm.
Khi điều tra thì chúng ta phải điều tra tổng thu nhập của cái gia đình đó.
Bây giờ con cái nó nuôi bố mẹ.
Chứ bây giờ tại sao lại cứ bố mẹ 80 tuổi là đưa vào hộ nghèo? Không phải.
Có hộ gia đình sử dụng điện.
Có những hộ gia đình sử dụng 200 số điện.
Nhưng mà có những ông chỉ sử dụng là 30 số điện.
Thì cái thang điểm này nó cũng không hợp.
Theo tôi là.
Khi đã điều tra này thì.
Đối với cái chương trình mà.
Cung cấp điện cho nông thôn thì.
Nhà nước đã đầu tư rồi thì.
Cái tiêu chí về điện.
Đã có điện.
Ví dụ là 10 điểm.
Thì hộ gia đình dùng 200 số cũng là 10 điểm mà.
Hộ gia đình dùng 30 số cũng là 10 điểm.
Như vậy thì nó sẽ.
Sẽ mang tính chất là công tâm hơn một chút.
Đó chính là những điểm còn tồn tại.
Trong việc tính toán các chỉ số đo lường.
mức độ thiếu hụt dịch vụ xã hội cơ bản
giai đoạn trước đây

Hiện nay các chỉ số đo lường.
Mức độ thiếu hụt dịch vụ xã hội cơ bản.
Được đề xuất tăng thêm hai chỉ số.
So với giai đoạn trước.
Đó là 12 chỉ số gồm.
Dinh dưỡng, bảo hiểm y tế, trình độ giáo dục.
Đào tạo của người lớn, tình trạng đi học của trẻ em.
Chất lượng nhà ở, diện tích nhà ở bình quân đầu người.
Nguồn nước sinh hoạt an toàn.
Nhà tiêu hợp vệ sinh.
Tiếp cận thông tin, tài sản phục vụ.
Tiếp cận thông tin và sử dụng dịch vụ viễn thông.
Tiếp cận việc làm.
Người phụ thuộc trong hộ gia đình.
Hiện nhiều ý kiến cho rằng.
Cần phải có tính toán khá cụ thể.
Sát thực tiễn.
Đồng thời phải đưa ra quy trình.
Xét chọn minh bạch, công khai.
Nâng cao tính trách nhiệm của lãnh đạo cấp xã.
Để qua đó hạn chế thấp nhất.
Những sai sót có thể xảy ra.
Thưa ông Nguyễn Tiên Phong.
Ông đánh giá như thế nào về việc thực hiện?
Các tiêu chí đo lường nghèo đa chiều.
Tại Việt Nam trong thời gian qua?
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ngưỡng về thu nhập thì.
Nó có cái trọng số hơi hơi quá cao.
Trong việc xác định hộ nghèo.
Cho nên thực chất ra cái chuẩn nghèo này.
Vẫn là chuẩn nghèo tiệm cận cái đa chiều thôi.
Và trong giai đoạn tới nếu được áp dụng.
Thì cái chuẩn nghèo mới.
Nó sẽ có cái trọng số cao hơn.
Ở những chiều không thu nhập.
Cho nên rằng là nó sẽ giúp xác định được.
Những cái hộ nghèo đa chiều.
Mà thiếu hụt những khía cạnh quan trọng trong cuộc sống hơn.
Ở đây thì tôi muốn nhấn mạnh một điểm là.
Xác định hộ nghèo.
Theo cái tiêu chí thu nhập cực kỳ khó.
Bởi vì khi mà.
Các hộ phỏng vấn các hộ mà khai báo.
Về thu nhập ấy, thì thường là.
Khó quan sát, rất chủ quan.
Nhưng khi dùng những cái tiêu chí đó.
Về đa chiều, ví dụ chẳng hạn như nhà ở.
Hay là nhà không có điều kiện vệ sinh.
Hoặc là nước sạch tốt.
Hoặc là về những vấn đề.
Về lao động, tiêu chí này.
Nó rất dễ quan sát và rất dễ xác nhận.
Vì thế cho nên.
Sai số nó giảm đi.
Ở trên thế giới thì.
Chúng tôi nghiên cứu, chúng tôi thấy rằng là.
Thước đo là thu nhập ấy.
Thì cái sai số là những người không nghèo.
Cũng được tính là hộ nghèo.
Hoặc là những người nghèo lại không được tính là nghèo.
Thì cái sai số đấy cao lắm.
Ở trung bình trên thế giới có khoảng 67.
Việt Nam mình khá hơn nhưng mà sai số đó là 50%.
Cho nên là càng nhiều.
Trọng số cho cái thu nhập ấy.
Thì cái sai số nó càng lớn.
Tất nhiên đây là theo lý thuyết.
Còn trên thực tế khi áp dụng.
Thì những cái sai số do con người.
Do con người cố tình.
Là dùng những cái.
Thước đo này một cách không chính xác.
Thì đương nhiên nó có sensor đó.
Và cái quan trọng nhất.
Phải đảm bảo tính công khai minh bạch.
Trong cái quá trình xác định hộ nghèo.
Thì mới có thể giảm được cái sai số do con người này.
Thế còn hiện nay thì Bộ Lao động đề xuất ra.
Cái bộ tiêu chí mới.
Và cũng đang xây dựng ra cái quy trình để xác định hộ nghèo.
Thì Bộ Lao động đã cố gắng để đưa ra.
Các cái tiêu chí làm sao cho dễ quan sát.
Dễ xác nhận và tăng tính minh bạch.
Để giảm thiểu các cái sai số này.
Dạ vâng ạ.
Với cái đề xuất lần này là tiêu chí rà soát chuẩn nghèo đa chiều.
Bổ sung thêm hai cái tiêu chí mới.
Đó là chỉ số việc làm và chỉ số dinh dưỡng.
Vậy thì tại sao lại bổ sung thêm hai cái tiêu chí này?
Thưa ông Nguyễn Tiên Phong.
Thứ nhất là tiêu chí về dinh dưỡng.
Như mọi người biết là.
Kể cả có thu nhập, kể cả có cơm ăn áo mặc.
Tức là có đầy đủ.
Nhưng không dẫn đến cái việc là.
Cải thiện được dinh dưỡng.
Của trẻ em cũng như của người lớn.
Thì đây không phải là mục tiêu cuối cùng.
Như tôi nói là theo cái khái niệm về nghèo đa chiều.
Thì người ta đo bằng những cái mục tiêu cuối cùng.
Cuối cùng đó là con người khỏe mạnh.
Đó là lý do tại sao.
Mà lại đưa thêm.
Cái chiều về dinh dưỡng.
Trước đây thì cũng đã có câu chuyện.
Đã bàn để đưa vào trong giai đoạn hiện nay.
Thế nhưng mà cái việc thu thập số liệu.
Có vẻ hơi khó khăn cho nên mọi người.
Hồi đó đang quyết định là chưa đưa vào.
Nhưng tôi rất mừng là.
Kỳ này đã đưa cái chiều này vào.
Trong cái việc là đo.
Cái nghèo đa chiều.
Về lao động việc làm cũng vậy.
Cái thu nhập nó là một câu chuyện.
Những cái điều kiện việc làm, sự bền vững của cái việc làm.
Nó rất quan trọng.
Ví dụ như chẳng hạn trong Covid đây.
Thì mọi người đã nhìn thấy một cái câu chuyện đó là.
Những người mà lao động không có hợp đồng.
Chính là những người mất việc đầu tiên.
Trong cuộc sống của mỗi người.
Cái việc làm vô cùng quan trọng.
Cho nên việc đưa cái này vào là cần thiết.
Dạ vâng ạ.
Thưa bà Phạm Minh Thu thì.
Trong cái việc mà rà soát các tiêu chí.
Vẫn còn có nhiều băn khoăn.
Rằng là liệu có cần thiết phải quy định cụ thể hơn.
Theo ý kiến đánh giá của bà thì như thế nào về vấn đề này ạ?
Thì rõ ràng câu chuyện của chúng ta là.
Thứ nhất là chúng ta đã chọn được.
Chọn được cái chiều và chỉ số.
Rất là rõ ràng và minh bạch rồi.
Tuy nhiên là trong cái quá trình thực hiện.
Thì nó vẫn có một số những cái câu chuyện.
Mà nó cũng vướng mắc.
Quanh cái việc mà thực hiện tại địa phương.
Ví dụ câu chuyện là hợp đồng lao động.
Thì hợp đồng lao động dạng gì?
Dạng như thế nào?
Thì được tính là hợp đồng lao động.
Hoặc là kể cả đo về dinh dưỡng chẳng hạn.
Thì quá trình đo là.
Các cái trẻ em ra đo.
Thế thì chiều cao rồi cách đo như thế nào rồi?
Cân nặng như thế nào là chuẩn rồi.
Tóm lại là chúng tôi nghĩ rằng là.
Liên quan đến từng chỉ số một đều phải có những cái hướng dẫn.
Kỹ thuật rất là cụ thể.
Thì cái người thực hiện tại địa phương.
Người ta mới có thể thực hiện được.
Thì chắc chắn rằng là kèm theo.
Cái chuẩn nghèo mới.
Thì cũng sẽ có một cái quy trình rất là chi tiết.
Hướng dẫn của cơ quan quản lý nhà nước.
Liên quan đến việc mà xác định hộ nghèo.
Tại địa phương.
ở chương trình phát triển lượng quốc thì chúng tôi cũng đang hỗ trợ cho bộ lao động
Trong việc xây dựng cái quy trình này.
Và hỗ trợ đào tạo cho các cán bộ.
Ở địa phương để mà có thể.
Áp dụng cái chuẩn nghèo này.
Trong việc xác định hộ nghèo.
Ngay cả hợp đồng lao động thì chúng tôi cũng có tư vấn là.
Có lẽ những cái đấy nên đo bằng những câu chuyện là.
Người đấy có được bảo hiểm không?
Nó gắn với câu chuyện là.
Chính thức và phi chính thức.
Thì nếu hợp đồng lao động nhưng lại cũng không có bảo hiểm.
Bảo hiểm y tế, không bảo hiểm xã hội.
Thì thực ra cái hợp đồng lao động đấy.
Nó chỉ có một cái tính chất là.
Gọi là bằng miệng.
Và nó có thể không tính chất ràng buộc lắm.
Nhưng nếu có hợp đồng lao động đi kèm với nó.
Là có bảo hiểm y tế, có bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm xã hội.
Thì đấy chính là cái cốt lõi.
Của cái chiều này.
Cái thước đo của chiều này đó là đo về cái.
Việc làm bền vững, việc làm tốt.
Như vậy thì là.
Việc mà cụ thể hóa các tiêu chí trong việc xác định hộ nghèo.
Là một cái yếu tố rất là cần thiết đúng không ạ?
Vâng, thưa hai vị khách mời thì điều quan trọng nào?
Sẽ là nhân tố quyết định.
Để quyết định cho cái việc rà soát.
Đánh giá tiêu chí đo lường nghèo đa chiều.
Ở Việt Nam trong giai đoạn tới ạ?
Theo tôi thì.
Tiêu chí đầu tiên phải rõ ràng rành mạch.
Đó là cái dễ nhận biết.
Dễ xác nhận.
Thứ ba là đảm bảo tính công khai minh bạch.
Và thứ tư.
Đó là cái việc thực hiện địa phương.
Phải được giám sát, phải được kiểm tra.
Và cái câu chuyện này.
Nó cần phải được làm thường xuyên hơn.
Chứ không phải mỗi năm.
Gọi là xác lập danh sách hộ nghèo một lần.
Có thể có những cơ chế công khai minh bạch.
Ví dụ chẳng hạn như chúng ta có thể dùng.
Các cái nền tảng số.
Để cho người dân có thể tự mình.
Khai báo và cái câu chuyện.
Mà trên nền tảng số.
Nó làm cho câu chuyện công khai minh bạch trở nên dễ dàng hơn.
Ai cũng có thể cập nhật và biết được rằng là trong xã mình.
Trong xóm mình, phường mình.
Ai là hộ nghèo và tiêu chí của họ là sao.
Và vì thế cho nên cái công khai minh bạch.
Nó sẽ làm cho cái việc là.
Là những cái mà.
Sai sót nó có thể được điều chỉnh kịp thời.
Và nó có thể tránh được những sai sót đấy.
Ngay từ khi mà.
Bước đầu tiên đó là bước xác định.
Cái danh sách hộ nghèo này.
Tôi xin phép bổ sung thêm một cái ý nữa.
Tức là công cụ thì.
Và quy trình có thể rất là khoa học.
Và rất là.
Bởi vì quá trình nghiên cứu để ra được.
Các chỉ số này.
Nghiên cứu những bộ số liệu.
Trên quy mô quốc gia.
Để quan sát cái thói quen.
Chi tiêu hoặc là thói quen.
Mà sử dụng mua sắm đồ dùng.
Hoặc là những cái vật mà có thể quan sát được.
Thì đã là.
Và cố gắng làm chi tiết đến.
Vùng kinh tế khác nhau.
Có những cái bộ chỉ số khác nhau.
Nhưng cái quan trọng nhất là cái.
Con người khi mà áp dụng các cái bộ công cụ này.
Đấy là cái.
Cái người mà làm cái công tác.
Mà xác định hộ nghèo.
Là phải thực hiện.
Các cái quy trình này.
Và một điểm cũng quan trọng nữa.
Đấy là chúng ta cũng phải.
Truyền tải được cái thông điệp.
Đến cán bộ và người dân.
Về mục tiêu cuối cùng của chính sách giảm nghèo là gì?
Là để giúp các cái hộ dân này.
Vươn lên thoát nghèo.
Và bởi vậy họ cần phải có những cái.
Chủ động cũng như là cái ý thức vươn lên.
Của người dân.
Trong mà cái quá trình mà tham gia vào.
Các cái chương trình chính sách giảm nghèo.
Ngoài cái việc công khai minh bạch.
Để giảm thiểu các cái sai sót.
Cho nhân tố con người.
Trong việc áp dụng cái việc chuẩn nghèo này.
Thì rất nhiều nước trên thế giới.
Theo chúng tôi nghiên cứu.
Họ phát hiện thêm một điều thế này.
Là nếu các cái chính sách hỗ trợ.
Đặc biệt là chính sách hỗ trợ về an sinh xã hội.
Hoặc là các chính sách khác.
Mà nó lại cứ nhằm vào là.
Các hộ nghèo.
Nghèo theo tiêu chí thu nhập chẳng hạn.
Thì thứ nhất là nó sai sót.
Thứ hai, nó tạo ra cái động lực.
Cho những cái sai sót.
Có tính yếu tố con người.
Cho nên là rất nhiều.
Các nước khác ấy.
Thì họ bắt đầu họ chuyển dần.
Các cái chính sách đó sang là không nhằm vào.
Hộ nghèo nữa.
Không nhằm vào hộ nghèo nữa.
Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như là.
Vừa rồi dịch Covid.
Ở rất nhiều nước họ phát tiền luôn.
Toàn bộ cho người dân.
Hoặc là họ đưa luôn.
Các cái tiền cho các cái doanh nghiệp.
Để họ giữ lao động.
Thế thì lúc đó không còn.
Người ta không nhằm vào chỉ ai là nghèo nữa rồi.
Không có cái tiêu chí nghèo đấy ở đấy nữa.
Cách tiếp cận của chính sách.
Đó là người ta không nhằm vào nhóm nghèo đâu.
Nhưng người ta nhằm vào những nhóm.
Có những dấu hiệu là dễ bị tổn thương.
Ví dụ như gia đình.
Các cụ có các cụ già.
Có trẻ em nhỏ.
Hay hoặc là lao động.
Gọi là phi nông nghiệp.
Nhưng lại là phi chính thức.
Hay là kể cả lao động.

Con nhỏ.
Hoặc là có người khuyết tật.
Cái hỗ trợ đi theo những cái cách.
Tiếp cận nó.
Nó sẽ tránh được cái việc tiếp cận.
Là theo hộ nghèo.
Và vì thế nó tránh được sai sót.
Mà nó đạt được cái mục tiêu là hỗ trợ cho.
Cho những người dễ bị tổn thương.
Kể cả như chị Thu nói, phòng ngừa cũng như là bảo trợ họ.
Khi họ rơi xuống mức gọi là khốn khó đó.
Dạ vâng ạ, như vậy thì thưa các vị khách mời.
Rằng là cụ thể hóa rõ ràng.
Những cái tiêu chí trong cái xác định nghèo đa chiều.
Cùng với việc là tăng cường cái công tác.
Kiểm tra giám sát và hơn hết nữa là.
Nâng cao cái vai trò ý thức trách nhiệm của đội ngũ cán bộ khi mà.
Khi mà triển khai thực thi.
Cái công việc này có lẽ là những cái.
Yếu tố mang tính chất quyết định cho cái việc.
Mà rà soát đánh giá tiêu chí.
Giảm nghèo đa chiều của Việt Nam.
Trong thời gian tới ạ.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam được Liên Hợp Quốc đánh giá.
Là điểm sáng trong công tác giảm nghèo.
Để thực hiện được mục tiêu giảm nghèo thì Việt Nam.
Đã 7 lần ban hành chuẩn nghèo quốc gia.
Tới đây thì chuẩn nghèo đa chiều quốc gia.
Áp dụng cho giai đoạn

Đảm bảo quyền con người.
Đặc biệt là quyền được đảm bảo an sinh xã hội.
Của công dân cũng sẽ được thực thi.
Hy vọng chuẩn nghèo mới sẽ giúp được.
Người nghèo thực sự thoát nghèo về cả vật chất.
Và tinh thần, hạn chế đến mức thấp nhất.
Các hộ dễ bị tổn thương.
Một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.